Lùi dịch bệnh. Nhiều bếp ăn tại thành phố Hồ Chí Minh tăng công suất hoạt động để đảm bảo cung ứng trong mùa dịch. Vừa rồi là một số nội dung chính có trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Và mở đầu chương trình sẽ là những tin tức cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Cũng như tình hình an ninh trật tự trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, từ ngày 4 đến ngày 18 tháng 8.
Cơ quan chức năng tiến hành phong tỏa cách ly y tế tòa nhà E8 phường Thanh Xuân Bắc.
Do liên quan đến một ca dương tính với SARS-CoV-2 mới được phát hiện.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, trưa nay trên địa bàn thành phố tiếp tục ghi nhận thêm 24 trường hợp dương tính mới với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số mắc trong ngày lên 43.
Trong đó có 3 ca bệnh ở E8 tập thể Thanh Xuân Bắc, Thanh Xuân.
Liên quan đến tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19 nước ta.
tổng số ca được điều trị khỏi là năm mươi tám trăm ba mươi một ca

Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU.

Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 20 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 7,2 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 6,5 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là 744.331 liều.
Tính từ 19 h ngày ba tháng 8 đến 6 h ngày bốn tháng 8.
Nước ta ghi nhận 4.271 ca nhiễm mới.
Trong đó 4 ca nhập cảnh và 4.267 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó nhiều nhất là thành phố Hồ Chí Minh với
Bình Dương là một.
Trong những ngày qua, tại các chốt cửa ngõ vào thành phố Hải Phòng.
Còn nhiều người dân tại các địa phương đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Vẫn ra khỏi địa phương để về thành phố Hải Phòng.
Làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh trên các phương tiện giao thông.
Và xâm nhập dịch bệnh vào thành phố Hải Phòng.
Trước tình hình đó, từ 0 giờ ngày 5 tháng 8, thành.
Phố Hải Phòng tạm dừng tiếp nhận công dân.
Bao gồm cả công dân người Hải Phòng.
Từ các tỉnh thành phố địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội.
trừ những người được tiếp nhận công dân từ các tỉnh thành phố địa phương

Và Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho phép vào thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất hỗ trợ người dân Hải Phòng.
Ở tp hcm đang gặp khó khăn với mức 2 triệu đồng một hộ.
Từ nguồn kinh phí ủng hộ công tác phòng chống dịch covid mười chín của thành phố.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố phối hợp với Hội đồng Hương Hải Phòng.
Tại tp hcm và các cơ quan liên quan.
Rà soát người Hải Phòng đang gặp khó khăn.
Đề xuất việc hỗ trợ và thực hiện việc chuyển kinh phí hỗ trợ đến các hộ dân.
Đồng thời tuyên truyền đến các gia đình có người thân đang sinh sống tại địa phương.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không di chuyển về Hải Phòng cho đến khi hết giãn cách xã hội.
Thưa quý vị, trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ý thức của người dân được coi là liều thuốc cao nhất.
Để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Bởi chỉ sự thiếu ý thức của một người.
Có thể tạo nên sự nguy hiểm cho những người xung quanh.
Thậm chí có thể dẫn đến những hậu quả khó lường.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được.
Tại con đường gốm sứ, phường Chương Dương, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Điều đáng nói, đây là khu vực giãn cách và bị phong tỏa.
Khi tại đây có nhiều ca dương tính với covid mười chín.
Tuy nhiên, ngay cả khi lực lượng chức năng đã giăng dây thép gai.
Những người dân này vẫn vô tư trèo qua. Tôi thấy.
Hành vi chống đối, không tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Thì rất là đáng lên án.
Hiện nay thì cả nước đang cùng chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Mà chỉ cần một hai người thôi.
Mà không tuân thủ thì cũng có thể là phá hỏng.
Mọi sự cố gắng của rất nhiều lực lượng rồi.
Cái này là cần phải xử lý nghiêm.
Chứ tôi thấy người dân còn ý thức kém như thế này.
Thì làm sao mà công cuộc chống dịch có hiệu quả được.
Hay khi Hà Nội đang thực hiện chỉ thị số 16 của chính phủ.
Hạn chế người dân ra đường khi không có việc cần thiết.
Thì thực tế có rất nhiều người vẫn vô tư ra đường.
Như đi tập thể dục, đưa thú cưng đi dạo.
Cũng như viện nhiều lý do vô lý khác.
Thì là vì là hai mấy cái con này thì nó cứ phải ra ngoài nó mới đi bậy.
Thì tôi bảo là 2 ngày nay nó mưa tôi không cho đi.
Thế hôm nay sáng giờ tôi bảo thôi nó tạnh.
Tôi cho nó ra một tí rồi tôi trở về.
thế thôi chứ tôi không biết
Thì giờ ra kia thì cái bác ngồi ở chỗ quán.
Thì bác bảo là hôm nay người ta cấm rồi.
Trên thực tế, bên cạnh ý thức chủ động phòng bệnh của đại đa số người dân.
Thì vẫn còn một bộ phận không nhỏ người dân thiếu hợp tác.
Thiếu trách nhiệm trong phòng chống dịch bệnh như.
Khai báo y tế không trung thực.
Trốn cách ly, không tuân thủ các cảnh báo về phòng chống dịch.
Đăng tải thông tin không chính xác trên mạng xã hội.
Gây áp lực cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo Nghị định 117 của Chính phủ năm 2020.
Thì đã có quy định về những cái trường hợp mà trốn khỏi nơi cách ly.
Không chấp hành cách ly hoặc là vi phạm về vấn đề phòng chống dịch.
Thì có thể xử phạt vi phạm hành chính đến 20 triệu đồng.
Hoặc là trường hợp mà có những các cái hậu quả mà nghiêm trọng có thể xảy ra.
Thì có thể sẽ bị xử phạt về mặt hình sự.
Theo quy định tại điều 240 Bộ luật Hình sự.
Tại thời điểm này, như Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã xác định.
Hơn lúc nào hết, người dân cần nâng cao tinh thần trách nhiệm của mình.
Để cùng làm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng như theo lời kêu gọi của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch bệnh.
Thông qua nhiều hình thức tuyên truyền cùng sự quan tâm vì sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Nên phần lớn người dân đã dần nâng cao ý thức, chấp hành tốt các biện pháp phòng bệnh. Những tiếng loa tuyên truyền lưu động như thế này được Công an phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm thực hiện trong suốt thời gian Hà Nội bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị.

theo chỉ thị mười sáu của thủ tướng chính phủ

Chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý, lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật, vừa để tạo tính răn đe, vừa là để cho quần chúng nhân dân.
Biết được cái tính cấp bách và cái tính khẩn trương trong công.
để cho người dân dân hiểu và đồng tình ủng hộ
Cái văn bản mang tính quy phạm rồi là mang những các cái tính quy định để mà yêu cầu bắt buộc người dân phải thực hiện. Đồng thời là chúng ta.
ngoài ra chúng tôi sẽ xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm

trong bối cảnh dịch covid mười chín diễn biến ngày càng phức tạp
việc chấp hành những quy định về phòng chống dịch

xong cùng với những người đang nỗ lực tham gia phòng chống dịch

không chấp hành nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch
quay trở lại vụ việc
người dân tự ý trèo tường trên tuyến phố thuộc điện phận phường trương dương

Một số lượng công nhân khoảng 180 người đang bị cô lập ở trong khu vực Chương Dương và Phúc Tân này. Thì anh em phía bên ban chỉ huy công trường cũng cố gắng để hỗ trợ, đại diện công ty đi hỗ trợ một phần và một phần cũng kêu gọi nhờ các cái đoàn thể từ thiện để hỗ trợ cùng với lại số người lao động đó, vì người ta chỉ là.
Những cái người mà bên lao động của dân tộc thiểu số.
thì công an phường đã xin ý kiến
Là các tin tức về an ninh trật tự trong ngày. Công an tỉnh Bình Thuận vừa cho biết đơn vị đã bắt giữ một đối tượng sử dụng ô tô đi lại nhiều lượt để thông nhiều chốt kiểm dịch từ tỉnh Bình Thuận tới thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Văn Cường, sinh năm 1989, vừa bị công an huyện Đức Linh, Bình Thuận bắt tại một nhà nghỉ trên địa bàn.
Trước đó, Cường đi xe ô tô mang biển số 86A 07342 màu trắng vượt chốt kiểm soát dịch tại huyện Tánh Linh khi từ Phan Thiết về vào chiều ngày 2 tháng 8.
Sau đó tiếp tục vượt chốt kiểm soát dịch tại huyện Đức Linh để vào tp hcm, đi đến quận Tân Bình, sáng ngày 3 tháng 8 về lại và tiếp tục vượt chốt kiểm soát tại huyện Đức Linh.
Các hành trình của Cường đều không chứng minh được việc ra đường là trong trường hợp cần thiết.
Sau khi bị bắt, đối tượng được bàn giao cho công an huyện Tánh Linh.
Riêng ô tô 4 chỗ của đối tượng được niêm phong chờ cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra và xử lý.
Bị lực lượng công an truy đuổi, đối tượng Trần Văn Quang sinh năm 1996 ngụ tại thành phố Phan Thiết vừa chạy vừa xé bịch chứa ma túy và ném đi nhiều hướng, hòng phi tang vật chứng.
Tuy nhiên, hành động này đã không qua mắt được lực lượng chức năng của tỉnh Bình Thuận.
Khoảng 6 giờ sáng ngày 4 tháng 8, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp với đội 2 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh và công an phường Xuân An thành phố Phan Thiết.
Phát hiện một đối tượng nghi vấn nên đã ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Nhưng khi phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng đã quăng xe máy bỏ chạy vào hẻm 439G đường Trần Quang Diệu thuộc khu phố 2 phường Xuân An thì bị bắt.
Trong lúc vừa chạy, đối tượng vừa xé các túi ni lông nhỏ bên trong có chứa ma túy và ném ma túy khắp nơi trên đường.
Tổ công tác đã phối hợp phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh ghi nhận và thu lượm vật chứng, vẽ sơ đồ để làm căn cứ.
Đồng thời lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, thu giữ vật chứng và đưa đối tượng về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Lực lượng làm nhiệm vụ của Hải đoàn 42, Bộ Tư lệnh Vùng biển Cảnh sát 4 đã dẫn giải tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài vào cảng hải đội 425.
Đóng tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Trước đó vào lúc 10 h 45 phút ngày 1 tháng 8, lực lượng làm nhiệm vụ của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Tuần tra trên vùng biển Tây Nam, phát hiện một tàu cá khai thác thủy sản cách đường phân định.
Malaysia khoảng 3 hải lý về phía nam thuộc vùng biển Malaysia.
Qua kiểm tra tàu cá CM 99275 TS do ông Lê Quốc Khanh, sinh năm 1976, ngụ huyện Trần Văn Thời làm thuyền trưởng.
Tất cả 8 thuyền viên trên tàu không có giấy tờ tùy thân, thiết bị giám sát hành trình tàu cá đã bị tháo và không duy trì hoạt động.
Giấy phép khai thác thủy sản và giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật của tàu đã hết hạn, không có sổ nhật ký khai thác hải sản.
Sau khi dẫn giải về hải đội 421, lực lượng làm nhiệm vụ của hải đoàn 42 đã phối hợp với lực lượng y tế địa phương thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời củng cố hồ sơ điều tra xử lý theo quy định.